Kính thưa quý vị, sáng ngày 21 tháng 4, Công an thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội thảo trực tuyến.
Lấy ý kiến của các đại biểu Quốc hội thành phố về các dự án luật do Bộ Công an chủ trì soạn thảo.
Các ý kiến đóng góp tham luận, các cơ sở thực tiễn công tác tại địa phương.
Sẽ được Công an Tp Hcm tổng hợp, báo cáo Bộ Công an, bổ sung vào sự cần thiết.
Của việc xây dựng các dự án luật.
Tại hội thảo, trên tinh thần trách nhiệm, nghiêm túc và khách quan.
Các đại biểu tập trung trao đổi, thảo luận, góp ý về 6 dự án luật do Bộ Công an chủ trì soạn thảo.
Trình Quốc hội khóa 15 tại kỳ họp thứ 5 gồm Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ, Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân.
Luật căn cước công dân sửa đổi, luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xuất cảnh nhập cảnh.
Của công dân Việt Nam và luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Đại diện các đơn vị nghiệp vụ Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã thông tin đến các đại biểu nội dung ba dự thảo luật.
Đã được Quốc hội giao Bộ Công an chủ trì soạn thảo, dự kiến sẽ được trình tại kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Các đại biểu Quốc hội thành phố đã bày tỏ đồng tình về sự cần thiết xây dựng, ban hành các dự án luật.
Đáp ứng yêu cầu thực tiễn hiện nay.
Trong đó đã có nhiều ý kiến nhằm góp ý bổ sung, làm rõ hơn một số điều trong nội dung các dự thảo luật.
Vấn đề phân công, phân cấp trong công tác quản lý điều hành, làm rõ về nhiệm.
Vụ quyền hạn và quy định trách nhiệm của các cơ quan tổ chức, các cá nhân có liên quan.
Hội thảo là kênh thông tin chính thống, kịp thời tuyên truyền, phổ biến rộng rãi sự cần thiết ban hành.
Nội dung những chính sách trong các dự án luật do Bộ Công an chủ trì soạn thảo đến các cơ quan tổ chức.
Cá nhân để tạo sự thống nhất trong nhận thức, hiểu đúng, từ đó tạo sự đồng thuận.
Ủng hộ của các cơ quan tổ chức cùng các tầng lớp nhân dân địa bàn nói chung.
Và cán bộ chiến sĩ trong công an thành phố nói riêng, nhằm hoàn thiện các dự án luật.
Đảm bảo đúng tiến độ, chất lượng trình Quốc hội theo kế hoạch đề ra.